Nhuệ hiện đại, không ngừng đổi mới tư duy, luôn luôn nêu cao tinh thần cảnh giác cách mạng, tu dưỡng rèn luyện phẩm chất đạo đức sau 6 điều Bác Hồ dạy Công an nhân dân, hun đúc bản lĩnh chính trị vững vàng, mưu trí sáng tạo, dũng cảm, sẵn sàng chiến đấu hy sinh, vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, phối hợp chặt chẽ với quân đội nhân dân, các ban bộ ngành địa phương, dựa vào nhân dân, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh chính trị nội bộ, bảo vệ an ninh quốc gia. Nhân dịp này, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã trao tặng bức ảnh Bác Hồ với cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân cho Cục An ninh Chính trị Nội bộ. Nhân kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2023, sáng nay, Đảng ủy Công an Trung ương lãnh đạo Bộ Công an tổ chức gặp mặt cán bộ hưu trí cấp cao lực lượng Cảnh sát Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Dự buổi gặp mặt còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an, đại diện và nguyên lãnh đạo các cơ quan cảnh sát nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, các đồng chí cán bộ hưu trí cấp cao lực lượng cảnh sát nhân dân trân trọng cảm ơn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã tổ chức buổi gặp mặt ý nghĩa, thể hiện sự quan tâm tới các cán bộ lão thành và các thế hệ đi trước của lực lượng công an nhân dân.
Các đồng chí nhấn mạnh, mặc dù đã nghỉ hưu, nhưng các cán bộ hưu trí lực lượng cảnh sát nhân dân vẫn luôn theo dõi sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đối với các mặt công tác của lực lượng cảnh sát nhân dân. Đồng thời khẳng định các cán bộ hưu trí lực lượng cảnh sát nhân dân luôn tin tưởng và ủng hộ sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trong các mặt công tác công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm gửi tới các đồng chí lãnh đạo bộ, nguyên lãnh đạo bộ, các tướng lĩnh sĩ quan cảnh sát cấp cao qua các thời kỳ những tình cảm thân thiết và lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Bộ trưởng Tô Lâm đã thông tin tới các đại biểu một số tình hình và hoạt động quan trọng của lực lượng công an thời gian qua.
Trong đó nhấn mạnh tại hội nghị Đảng ủy Công an Trung ương 6 tháng đầu năm 2023 vừa qua, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã đánh giá Đảng bộ Công an Trung ương, lực lượng Công an Nhân dân luôn gương mẫu đi đầu trên nhiều mặt như tham mưu chiến lược với Đảng, Nhà nước, xây dựng bổ sung hoàn thiện pháp luật, cơ chế chính sách, chuyển đổi số quốc gia, phòng chống dịch COVID-19, thực hiện chính sách an sinh xã hội.
Về kết quả thành tích của lực lượng cảnh sát nhân dân thời gian qua, Bộ trưởng Tô Lâm nêu rõ, lực lượng cảnh sát nhân dân đã kiềm chế làm giảm tội phạm hình sự, tiếp tục phát huy vai trò là lực lượng tiên phong, gương mẫu đi đầu trong công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới, bên cạnh sự đoàn kết, quyết tâm, nỗ lực của toàn thể đội ngũ cán bộ chiến sĩ đang công tác, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an mong muốn các đồng chí cán bộ cấp cao lực lượng cảnh sát nhân dân dù đã nghỉ công tác vẫn tiếp tục phát huy trí tuệ, kinh nghiệm, tham gia đóng góp, cống hiến cho toàn lực lượng công an nhân dân nói chung và cảnh sát nhân dân nói riêng.

bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm nhấn mạnh để đạt được những mục tiêu công tác trong thời gian tới bộ trưởng tô lâm nhấn m
Thực trạng chính về mức độ thân thiện với người dùng của các cổng dịch vụ công cấp tỉnh.
Phân tích 200 phản ánh kiến nghị về dịch vụ công trực tuyến đăng tải trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Chỉ ra những hạn chế ở cả ba phương diện: kỹ thuật, con người và quy trình triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Trong số 63 cổng dịch vụ công trực tuyến cấp tỉnh, 26 cổng dịch vụ công trực tuyến yêu cầu người nộp hồ sơ.
Phải xuất trình bản chính để đối chiếu trong trường hợp nộp bản chụp hoặc bản quét trực tuyến.
24 cổng dịch vụ công trực tuyến chưa cho phép trả hồ sơ trực tuyến mà chỉ trả kết quả qua bưu điện.
Hoặc tới cơ quan nhận trực tiếp.
Cổng dịch vụ công trực tuyến yêu cầu người dùng thanh toán trực tuyến xong mới được nộp hồ sơ.
Đáng chú ý, nghiên cứu cũng đưa ra đề xuất dịch vụ công trực tuyến cần phải thân thiện hơn với người khuyết tật.
Bằng cách rà soát định kỳ, phát hiện và cải thiện mức độ thân thiện với người khuyết tật sử dụng trình đọc màn hình.
Và mời nhóm người khuyết tật tham gia đánh giá trải nghiệm dịch vụ công trực tuyến.
Tại buổi tọa đàm, đơn vị điều hành Cổng Dịch vụ Công Quốc gia ghi nhận những chia sẻ khuyến nghị của nhóm nghiên cứu.
Đồng thời cho biết, chính phủ luôn đặt yêu cầu lấy người dân làm trung tâm và lấy mức độ hài lòng của người dân.
Để đánh giá chất lượng phục vụ của cơ quan nhà nước.
Đây là nguyên tắc xuyên suốt trong quá trình thực hiện thủ tục hành chính cũng như dịch vụ công.
Với sự nỗ lực của chính phủ, các bộ ngành địa phương, việc thực hiện dịch vụ công trực tuyến đã có một số kết quả tích cực.
Như đến tháng 7 năm nay, tỷ lệ hồ sơ dịch vụ công trực tuyến, số lượng người dùng tương tác trên các cổng dịch vụ công.
Cũng như Cổng Dịch vụ Công Quốc gia đạt khoảng 60% hồ sơ nộp trực tuyến, trong đó khoảng 32% do người dân trực tiếp thực hiện.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang đấu tranh làm rõ vụ án vận chuyển trái phép hàng hóa tiền tệ qua biên giới.
Xảy ra tại thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương liên quan.
Kết quả điều tra xác định, Đào Thị Oanh, giám đốc các công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ ADIA.
Công ty trách nhiệm hữu hạn hỗ trợ dịch vụ khu công nghiệp Việt Nam, Công ty trách nhiệm hữu hạn East Global Việt.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn du học DO Việt Nam cùng đồng phạm với mục đích làm dịch vụ ra nước ngoài.
Cho các cá nhân, doanh nghiệp có nhu cầu.
Các đối tượng đã thành lập và điều hành hàng chục công ty, mở tài khoản ngân hàng, lập các hợp đồng nhập khẩu hàng hóa khống.
Để làm thủ tục chuyển tiền điện tử qua ngân hàng theo hình thức tạm ứng thanh toán trước từ 50 đến 70% giá trị hợp đồng nhập khẩu.
Sau khi chuyển tiền ra nước ngoài, các đối tượng không làm thủ tục nhập khẩu hàng hóa, không khai báo thuế.
Cho giải thể công ty để che giấu hành vi phạm tội.
Với thủ đoạn trên, trong thời gian từ năm 2021 đến năm 2022, Oanh và đồng phạm đã chuyển trái phép hơn 4.355 tỷ đồng ra nước ngoài.
Căn cứ chứng cứ tài liệu thu thập được trong quá trình điều tra, ngày 11 tháng 7 năm 2023.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vận chuyển trái phép hàng hóa, tiền tệ qua biên giới.
Quyết định khởi tố bị can áp dụng các biện pháp ngăn chặn đối với Đào Thị Oanh, Nguyễn Hồng Anh.
Giám đốc công ty Phương Diễm, kế toán trưởng công ty Futu; Nguyễn Thị Hồng Hạnh, kế toán trưởng công ty Phương Diễm.
Vũ Thủy Linh, giám đốc công ty Alpha và Mai Thị Thu Hà, giám đốc công ty Earth Fiber về tội vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương điều tra, củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can.
Mở rộng điều tra vụ án đối với các tổ chức cá nhân liên quan, xác minh, kê biên tài sản để thu hồi.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang khẩn trương điều tra củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can
Theo đó, trong giai đoạn dịch bệnh COVID-19, chính phủ chỉ đạo tổ chức các chuyến bay đưa công dân về nước. Các bị cáo đã lợi dụng chủ trương.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang khẩn trương điều tra củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can

hiện cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang khẩn trương điều tra củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can
mở rộng điều tra vụ án đối với các tổ chức cá nhân xác minh kê biên tài sản để thu hồi
hiện cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang khẩn trương điều tra củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi phạm tội của các bị can
mở rộng điều tra về hành vi cấp giật tài sản gồm nguyễn văn hùng nguyễn văn lộc cùng chú huyện long thành lê tuấn kiệt và nguyễn hoàng nam cùng chú tỉnh tây ninh
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Gia tại ấp Tân Tiến, xã Xuân Hiệp, cơ quan công an thu giữ 11 gói ma túy tổng hợp, 13 viên ma túy tổng hợp, tổng khối lượng là 350 gram, một bánh ma túy heroin và nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán trái phép chất ma túy. Điều tra mở rộng, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp hai đối tượng là Đô Thanh Thắng và Phan Đình Thế Hiệp để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 21 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy. Thưa quý vị và các đồng chí, trong thời gian gần đây, trên tuyến quốc lộ 51 đi qua địa phận tỉnh Đồng Nai liên

hiện cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang khẩn trương điều tra củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi cấp giật tài sản gồm nguyễn văn lộc cùng chú tỉnh tây ninh

hiện cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an đang khẩn trương điều tra củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi cấp giật tài sản gồm nguyễn văn lộc cùng chú huyện long thành